Rất đơn giản, sau khi mua sẵn các loại nhãn mác, bao bì và chai, vợ chồng Nam mua các loại rượu rẻ tiền, sau đó trộn với nhau và đóng vào các chai này mang đi tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được Công an huyện Tây Hòa mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, Nam Định được nhiều người biết đến là một miền đất có nhiều lễ hội lớn như chợ Viềng Xuân, lễ khai ấn đền Trần, lễ hội truyền thống đền Trần, lễ hội Phủ Dầy.
Đầu năm 2016, các lễ hội đã thu hút hàng vạn du khách gần xa.
Tuy nhiên, theo phản ánh của các phương tiện truyền thông và nhân dân, tại một số địa phương còn để xảy ra tình trạng làm ăn chụp giật, lợi dụng lễ hội và thời điểm đông người để tăng giá hàng hóa, dịch vụ, thu phí trông giữ xe quá mức so với quy định.
Để chấn chỉnh tình trạng này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã có công văn yêu cầu lãnh đạo các huyện, thành phố tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc thu các loại phí dịch vụ, nhất là phí trông giữ xe trong các lễ hội theo đúng quy định.
Các cơ quan chức năng kiểm soát giá, thu các loại phí dịch vụ, đồng thời tuyên truyền để nhân dân và du khách hiểu, thực hiện đúng các quy định về văn hóa lễ hội, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các cơ quan chức năng tỉnh Nam Định khuyến cáo nhân dân không ném tiền lẻ, thả tiền tại các khu di tích, đền chùa, lễ hội.
Các trường hợp cố tình kinh doanh tiền mệnh giá nhỏ trái phép tại các di tích đền chùa, lễ hội hoặc kinh doanh trên mạng sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.